Đang trốn lệnh truy nã với tội danh trộm cắp tài sản, Lê Nguyễn Kim Thành sinh năm 2005.
Chú huyện Thạnh Phú, tỉnh Bến Tre đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nhà Bè.
Thành phố Hồ Chí Minh bắt giữ thành công.
Trước đó, qua công tác trinh sát và tin báo, lực lượng chức năng đã phát hiện Thành đang lẩn trốn.
Làm việc trên tàu cá BV 93939 TS đang trên đường vào bờ. Khoảng giờ ngày 14 tháng 3.
Khi tàu cá BV 93939 TS vào tới khu vực biển Sao Mai, phường 5 thành phố Vũng Tàu.
Tổ công tác đã tiến hành đón lõng, bắt giữ đối tượng Thành và dẫn giải đưa về bờ an toàn.
Hiện đối tượng đã được bàn giao cho công an huyện Nhà Bè, tp hcm.
Tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.